Mở rộng điều tra vụ án mỏ cát lậu lớn nhất tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và khám xét đối với Phùng Mỹ Luông, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ Mỹ Luông về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đã khởi tố bị can lệnh bắt tạm gian và khám xét đối với phùng mỹ luông giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ mỹ luông về tội vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên